Xin chào quý vị và các bạn.
Chiều tối và đêm nay, không khí lạnh tiếp tục tác động đến các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, gây mưa rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ, ngày đêm giao động từ 20 đến 28 độ.
Tuy nhiên sang ngày 30, không khí lạnh sẽ suy yếu nhanh.
nhường chỗ cho vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên mưa sẽ giảm nhanh cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai tiếp.
Tục duy trì mưa rông trên diện rộng, cục bộ có điểm mưa vừa. Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ, giao động từ 20 đến 29 độ.
Và sau đó cũng từ ngày 30, mưa cũng giảm nhanh cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Như vậy, thời tiết miền Bắc trong dịp nghỉ lễ khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân.
Tại miền Trung, từ khoảng đêm nay cũng do tác động của không khí lạnh.
Mưa rào và rông rải rác sẽ quay trở lại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cục bộ có nơi mưa rông với lượng khá.
Nên nhiệt độ cũng có xu hướng giảm, trời mát mẻ hơn.
Mưa có thể còn kéo dài sang đến ngày 30 tháng 4 nhưng lượng không quá nhiều.
Từ ngày 1 tháng 5 thời tiết sẽ tốt dần, trời tạnh giáo, nhiệt độ cũng chưa quá cao.
Phổ biến sẽ không vượt quá ngưỡng 27 ba mươi độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như 3 ngày tới.
Thời tiết biến động không nhiều, phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở trong khoảng 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Lui xuống khu vực Tây Nguyên trong cả 3 ngày nghỉ lễ sắp tới.
Thời tiết phổ biến duy trì ngày nắng nhiều, mưa chỉ xuất hiện cục bộ vào chiều tối.
Nhưng kết thúc nhanh. Nền nhiệt ở đây cũng không có nhiều biến động.
Ngày đêm ở trong khoảng 20 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Tại khu vực Nam Bộ duy trì mức nhiệt độ cao nhất ngày ở trong khoảng 33 ba mươi sáu độ.
Miền Đông Nam Bộ có nơi cao hơn.
Riêng chiều tối ngày 30 tháng 4, do ảnh hưởng của đới gió đông từ biển đẩy vào.
Khả năng khu vực ven biển sẽ có mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông nhưng lượng sẽ không quá nhiều.